Hai tỉnh Cà Mau và Bạc Liêu đã thỏa thuận và thống nhất được vị trí xây dựng cầu Gành Hào.
Nối từ xã Tân Thuận, huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau và thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Cây cầu kết nối với trục lộ Đông Tây của tỉnh Cà Mau có tổng chiều dài dự án là hơn 6 km.
Với tổng vốn mức đầu tư là gần 666 tỷ đồng từ nguồn ngân sách trung ương hỗ trợ trong kế hoạch đầu tư công.
Trung hạn giai đoạn 2021-2024 do Ban Quản lý Dự án Xây dựng Công trình Giao thông Cà Mau làm chủ đầu tư.
Công trình dự kiến hoàn thành và đưa vào sử dụng từ năm 2025.